Ngày 22 tháng 7, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Phát hiện một công ty đang tích trữ đông lạnh khoảng 1 tấn thịt gà hết hạn sử dụng ở huyện Long Thành.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Khánh Huy ở tổ 18 khu Cầu Xéo, thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Do bà Nguyễn Thị Lương làm giám đốc, lực lượng chức năng đã phát hiện tại kho đông lạnh của doanh nghiệp này.
Đang chứa khoảng 3,6 tấn thịt lợn, thịt gà, trong đó khoảng 1 tấn thịt gà có nhãn mác bao bì sản xuất đã hết hạn sử dụng.
Thịt trong nhiều bao bì biến đổi màu sắc. Bước đầu, đại diện công ty không cung cấp được giấy chứng nhận đủ điều kiện.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm và cho biết số thịt gà trên mua từ một công ty ở tỉnh Tây Ninh.
Còn thịt lợn mua từ một doanh nghiệp ở tp Hcm, sau đó về bán lại cho một số doanh nghiệp.
Quán cơm trên địa bàn hai huyện Long Thành và Nhơn Trạch.